Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện một đối tượng có hành vi tàng trữ giết mổ một cá thể động vật là hổ để nấu cao.
Ngày 6 tháng 1, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Công an thị xã Phổ Yên.
Bắt quả tang tại hộ gia đình Ngô Văn Quân sinh năm 1971, trú tại xã Tiên Phong đang diễn ra hoạt động giết mổ một cá thể động vật là hổ để nấu cao.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm một cá thể hổ đông lạnh, một bộ xương hổ, hai bộ da hổ, một đầu sơn dương đông lạnh và các loại xương thịt động vật.
Khám xét nơi ở của Ngô Văn Quân, cơ quan công an phát hiện 1.578 gói cao thành phẩm, 21 lọ thủy tinh đựng chất lỏng có ghi mật gấu tươi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên đã tạm giữ hình sự đối với Ngô Văn Quân để làm rõ theo quy định của pháp luật.